Sau đó, các nhà lãnh đạo sẽ tập trung tại Trung tâm Hội nghị Quốc tế Philippines để tổ chức một loạt các cuộc họp liên quan. Sáng nay, dưới sự phân công của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển điều hành phiên họp.
Quốc hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết về dự toán ngân sách nhà nước năm 2018 với đa số các đại biểu tán thành.
Tại phiên họp, sau khi nghe Ủy ban Tài chính Ngân sách Nhà nước và Phó Tổng thư ký Quốc hội trình bày báo cáo giải trình và dự thảo nghị quyết về dự toán ngân sách nhà nước năm hai nghìn.
Quốc hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết này với 86,56% các đại biểu tán thành.
Theo đó, dự toán ngân sách nhà nước năm 2018 cụ thể như sau.
Tổng số thu ngân sách nhà nước là 1.319.200 tỷ đồng.
Tổng số chi ngân sách nhà nước là 1.523.200 tỷ đồng. Mức bội chi ngân sách nhà nước là 204.000 tỷ đồng.
tổng số chi ngân sách nhà nước là một ba trăm mười chín hai trăm linh tỷ đồng
Tương đương 0,16% GDP. Tổng mức vay của ngân sách nhà nước bao gồm vay để bù đắp bội chi và vay để trả nợ gốc của ngân sách.
Nhà nước là 363.284 tỷ đồng. Quốc hội giao Chính phủ thực hiện một số biện pháp điều hành nhiệm vụ tài chính ngân sách năm 2018, điều hành thận trọng chính sách tài khóa, phối hợp chặt chẽ với chính sách tiền tệ nhằm hỗ trợ phát triển sản xuất, kinh doanh, tiếp tục ổn định kinh tế vĩ mô, kiểm soát lạm phát, thúc đẩy tăng trưởng kinh tế. Siết chặt.
Kỷ luật tài chính, ngân sách, chấp hành dự toán ngân sách nhà nước đúng quy định của pháp luật, đẩy mạnh thanh tra, kiểm tra và công khai minh bạch việc sử dụng ngân sách nhà nước. Cũng trong sáng nay tại.
bộ chi ngân sách địa phương là chín tỷ đồng tương đương mười sáu gdp
phần tiếp theo của chương trình cần xử lý ngăn chặn tình trạng xây nhà trái phép trên đất nông nghiệp ở hưng yên
Các chủ trương, chính sách về bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế. Ở phần tiếp theo của chương trình, cần xử lý ngăn chặn tình trạng xây nhà trái phép trên đất nông nghiệp ở Hưng Yên. Hành trình 17 năm làm đẹp ngõ xóm.
Thưa quý vị, trong thời gian qua, tình trạng xây nhà trái phép trên đất nông nghiệp ở tỉnh Hưng Yên diễn ra phổ biến ở nhiều nơi, làm ảnh hưởng đến quy hoạch, gây mất an ninh trật tự ở nông thôn.
Vấn đề này cần được các cấp chính quyền tỉnh Hưng Yên tiếp tục quan tâm xử lý nghiêm các vi phạm.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Hưng Yên, toàn tỉnh có hơn 1.500 trường hợp xây dựng nhà trái phép trên đất nông nghiệp.
Việc xây dựng nhà trái phép trên đất nông nghiệp dưới nhiều hình thức diễn biến phức tạp, có nguy cơ biến đất thổ canh thành đất thổ cư trên diện rộng.
Trước tình hình trên, Ủy ban nhân dân tỉnh Hưng Yên đã ban hành kế hoạch 93A giải tỏa các công trình xây dựng trái phép trên đất nông nghiệp.
Vi phạm hành lang bảo vệ công trình giao thông thủy lợi và hoạt động bến bãi, khai thác cát trái phép.
Nhiều chính quyền địa phương đã tích cực vận động, tuyên truyền tháo dỡ các công trình nhà ở xây dựng trái phép, xây dựng vượt quy định.
Kết quả, người dân tự tháo rỡ 830 công trình vi phạm và cưỡng chế 126 trường hợp.
Tất cả các ban ngành đoàn thể trong xã đều đến vận động gia đình tháo dỡ.

Tuy nhiên bên cạnh đó còn không ít những hộ chưa tháo rỡ do chưa nắm rõ, hiểu chưa hết, chưa đúng, chưa đủ.
Về quyền và nghĩa vụ của chủ dự án thực hiện chuyển đổi cơ cấu kinh tế nông nghiệp.
Khiến công tác giải tỏa vi phạm ở huyện Phù Cừ bị chững lại.
Ảnh hưởng đến việc thực hiện kế hoạch 93A của Ủy ban nhân dân tỉnh Hưng Yên.
là chưa từng có tiền lệ trong lịch sử nước đức

Tại hội nghị Liên Hợp Quốc về biến đổi khí hậu COP23 đang diễn ra ở thành phố Bonn của Đức.
Các thượng nghị sĩ Mỹ nhấn mạnh tầm quan trọng của việc Mỹ tiếp tục là nước đi đầu trong việc chống biến đổi khí hậu.
Nhóm nghị sĩ này đều thuộc Đảng Dân Chủ, cho biết nhiều bang, công ty, doanh nghiệp và cá nhân của nước này.
Vẫn đang trong lộ trình cam kết với thỏa thuận Paris năm hai nghìn.
Hội nghị COP23 lần này diễn ra trong bối cảnh các nước đang đối mặt với những báo cáo u ám về tốc độ ấm lên của trái đất gia tăng.
Khiến các cơn bão, lũ lụt và những tác động do biến đổi khí hậu gây ra ngày càng mang tính hủy diệt hơn.
Theo Hiệp định Paris, các nước giàu cam kết tới năm 2020 đóng góp cho quỹ chống biến đổi khí hậu.
Tỷ đô la Mỹ để giúp các nước phát triển đương đầu với tình trạng nóng lên toàn cầu.
Tuy nhiên, theo truyền thông, trong số 211 tỷ đô la Mỹ đầu tư cho phát triển công nghệ năng lượng sạch.
Các nước phát triển chỉ đóng góp có 10 tỷ đô la Mỹ.
Những thông tin quốc tế vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự trưa nay của Truyền hình Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.